Theo lời người dân, vào lúc 16 h ngày 28 tháng 10, có hai nam thanh niên đi xe máy đến cửa hàng tạp hóa của bà Lành ở số 104 Ngũ Nhạc vờ mua hàng.
Lợi dụng sơ hở của chủ tiệm tạp hóa, một đối tượng đã giật chiếc túi xách bà Lành đang đeo trên người.
Lập tức chủ quán chống cự và chi hô bắt cướp thì bị một đối tượng dùng dao cứa cổ.
Nghe chi hô của bà Lành, nhiều bà con hàng xóm đã lao tới bắt giữ được một trong hai tên cướp.
Tên còn lại bỏ chạy, bà Lành cũng được đưa đi cấp cứu sau đó và đã qua cơn nguy kịch.
Qua điều tra, đối tượng bị bắt giữ tên là Nguyễn Thành Phát, đang là học viên của một trường trung cấp dạy nghề trên địa bàn thành phố.
Hiện cơ quan điều tra đang làm rõ vụ việc và mở rộng điều tra, truy tìm đối tượng thứ hai đang bỏ trốn.